Trên địa bàn xã Ea H'Leo, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa đã xảy ra vụ đuối nước khiến 4 nữ sinh tử vong thương tâm.
Trong bốn nữ sinh gặp nạn có hai nữ sinh là chị em ruột.
Sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình các nạn nhân lo hậu sự.
Vào khoảng 13 giờ chiều qua, một nhóm học sinh từ lớp 7 đến lớp 9 của trường tiểu học trung học cơ sở Hoàng Hoa Thám, xã Ea Hiao rủ nhau ra đập nước trên địa bàn thôn 7 chơi.
Tại đây, bốn nữ sinh đã xuống đập tắm, hai nữ sinh khác đứng trên bờ.
Do mực nước sâu, cả bốn nữ sinh xuống tắm đã bị đuối nước thương tâm.
Phát hiện sự việc, hai nữ sinh trên bờ đã hô hoán người dân đến hỗ trợ cứu giúp.
Tuy nhiên, khi mọi người đến nơi thì cả bốn em đã tử vong và được tìm vớt lên bờ.